Tại thành phố Hồ Chí Minh, tổ chức thúc đẩy ngoại thương Nhật Bản tổ chức buổi kết nối doanh nghiệp Việt Nam và Nhật Bản hoạt động trong lĩnh vực thực phẩm.
Tham gia buổi kết nối có 30 doanh nghiệp đến từ Nhật Bản thuộc ngành nông lâm thủy sản.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 300 cửa hàng, nhà hàng của các doanh nghiệp Nhật Bản.
Xu hướng tiêu dùng thực phẩm của Nhật Bản tại Việt Nam đã tăng từ 2 đến 3 lần so với những năm trước.
Đối tượng khách hàng cũng được mở rộng hơn.
Vì vậy, tổ chức thúc đẩy ngoại thương Nhật Bản mong muốn sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp Nhật Bản tìm kiếm đối tác, mở rộng xuất khẩu các mặt hàng thực phẩm sang Việt Nam.
Nông sản Việt Nam muốn bán được ở thị trường Nhật Bản thì sản phẩm đó đòi hỏi phải có chất lượng tốt mà còn phải có hình thức đóng gói mẫu mã đẹp mắt nữa.
Buổi kết nối trưng bày sản phẩm ở đây, các bạn có thể nếm, xem cách trưng bày các sản phẩm của Nhật Bản.
Từ đó tìm hiểu thị hiếu của người Nhật để định hướng cho sản phẩm của Việt Nam khi xuất sang Nhật Bản.
Các doanh nghiệp Nhật Bản xác định thị trường Việt Nam là một thị trường nhỏ nhưng nhiều tiềm năng với dân số đông và thu nhập người dân ngày càng tăng lên.
Chúng tôi tham dự buổi kết nối này nhằm giới thiệu loại thịt bò của chúng tôi đến các bạn Việt Nam.
Chất lượng thịt bò Nhật Bản rất ngon, có vị rất đặc biệt bởi được nuôi trong môi trường trong lành và nguồn nước sạch nên không thua gì thịt bò nổi tiếng của các nước khác.
Trong những năm gần đây, xu hướng đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam đang tăng dần lên, trong đó phần lớn các doanh nghiệp quan tâm đến ngành dịch vụ.
Do vậy, hoạt động kết nối cũng nhằm giúp các doanh nghiệp Nhật Bản tìm hiểu và xúc tiến hoạt động đầu tư vào Việt Nam.